Tối ngày 27 tháng 11, tại khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen.
Ubnd tỉnh Con Tum đã tổ chức Ngày hội Văn hóa các dân tộc tỉnh Con Tum năm 2019.
Và trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể lần thứ hai năm 2015.
Tại ngày hội, khách tham quan được thưởng thức những tiết mục như hòa tấu nhạc cụ truyền thống.
Mừng ngày hội hay màn biểu diễn cồng chiêng có sự tham gia của 10 đoàn nghệ nhân các huyện, thành phố.
Tạo nên bản hòa tấu đa âm sắc của 28 dân tộc anh em sinh sống trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Ngày hội văn hóa các dân tộc tỉnh Kon Tum thực sự đã trở thành cầu nối để tăng cường khối đại đoàn kết các dân tộc.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, là nơi để giao lưu gặp gỡ giữa các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Quảng bá những nét văn hóa đặc sắc của các dân tộc vùng cực Bắc Tây Nguyên đến với bạn bè trong và ngoài nước.
Tại ngày hội, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã tôn vinh 30 nghệ nhân vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng.
Và một nghệ nhân được truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể lần thứ hai năm 2000.